Anh Kiên hứa với đứa con út, đi xa đến đâu thì cũng trở về dắt tay con vào lớp 1 trong lễ khai giảng.